Hôm nay, khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng như là một dọc các tỉnh thành ở khu vực miền Trung.
Tiếp tục có nắng, nhiệt độ tăng cao và hầu hết phổ biến trong khoảng 34 đến 36 độ.
Dự báo tình trạng nóng bức này sẽ còn tiếp tục duy trì trong hết ngày mai.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ và một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa xuống tới tận Bình Thuận.
Đều có nắng từ sớm và hầu hết đều phổ biến trong khoảng 32 ba mươi năm độ.
Nhiệt cao là vậy nhưng đến chiều tối mai khi mà khối không khí lạnh tràn xuống.
Nó sẽ gây ra mưa rào và rông cho khắp Bắc Bộ.
Những cơn mưa ban đầu sẽ xuất hiện ở khu vực vùng núi phía Bắc.
Đến tối và đêm mai sẽ mở rộng ra toàn khu vực Bắc Bộ.
Kèm theo đó là các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy, mưa đá và cả gió giật mạnh.
Nên người dân, đặc biệt là các huyện vùng núi phía Bắc cần hết sức lưu ý.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, dưới tác động của vùng áp thấp phía Tây.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ còn có gió mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6.
Nhưng từ đêm mai trở đi, không khí lạnh tràn xuống, gió trên các khu vực vịnh Bắc Bộ.
Cũng như là ở khu vực Bắc Biển Đông sẽ chuyển dần sang hướng Đông Bắc.
Cường độ mạnh cấp 5, cùng với đó là mưa rông xuất hiện kèm theo lốc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nên các phương tiện tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.